Sau hơn 2 tháng ròng rã chiến đấu với tử thần, hai sản phụ mắc Covid-19 thở chung máy ECMO ở bệnh viện 175 đã bình phục, được đoàn tụ cùng với gia đình.
Đây cũng là bệnh nhân thứ 1.000 khỏi bệnh tại Bệnh viện Quân y 175. Ba lần rồi, ba lần là bác sĩ Diệp Văn Kháng mỗi lần điện về cho em là vợ em bị đông máu nên phải mổ gấp mà bác sĩ là bảo là cái ca mổ này là có thể.
Tinh thần gia đình em nó suy sụp hoàn toàn luôn. Tháng 9 năm 2021, Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 đã thực hiện thành công kỹ thuật chạy ECMO chia đôi cho hai sản phụ đang trong tình trạng nguy kịch trong 18 ngày.
Đây là một quyết định táo bạo và chưa từng có tiền lệ, được thực hiện trong bối cảnh số lượng bệnh nhân cần can thiệp ECMO rất lớn. Toàn bộ.
Từ cái chuyện mà đưa ra quyết định cho đến lúc mình triển khai kỹ thuật và kết nối được với người bệnh là chỉ có gần, tức là hơn 50 phút, gần một tiếng.
Thế và sau khi mình kết nối như thế xong thì rất lo, lo bởi vì liệu cái ca Thu Trinh đang chạy trước đó có việc gì không.
Bởi vì nếu mình tách đôi cái máy bên này thì Thu Trinh bị ảnh hưởng thì sẽ là nguy hiểm, quá nguy hiểm.
Bởi vì lúc bây giờ sẽ cả hai bệnh nhân cùng ra đi.
Thế mà rất là tuyệt vời ở chỗ.
Là mình đã quyết định được như thế thì bệnh nhân cải thiện và bệnh nhân Trinh cũng tốt.
Trước đó, ngày 29 tháng 7, sản phụ Nguyễn Thị Thảo Trinh mắc Covid-19 trong tình trạng đang mang thai những tháng cuối và được điều trị tại Bệnh viện Hùng Vương.
Sau đó chuyển sang bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19, bệnh viện Quân Y 1.
Vượt cạn thành công.
Tuy nhiên, sau đó bệnh nhân diễn tiến nặng, phải can thiệp ECMO.
không lâu sau đó bệnh viện lại tiếp nhận bệnh nhân
Bệnh viện lại tiếp nhận thêm.
Sản phụ Ngô Thị Ngọc Hoài cũng cần phải can thiệp ECMO, trong khi toàn bộ ba máy của bệnh viện đều đã được sử dụng.
Còn nước còn tát, sau những hội chẩn căng thẳng, hai sản phụ được chia đôi máy ECMO.
Bệnh nhân này còn nhiều cái lần mà bị chảy máu, sốc rất nặng và đã đi vào tình trạng tụt huyết áp và nguy cơ tử vong.
Mà trước những cái tình trạng như thế thì chúng tôi cũng phải tham vấn ý kiến các thầy.
Và quyết định phẫu thuật.

Mà quyết định được như thế là cực kỳ đau đầu.
Bởi vì mổ ở đâu, ai mổ, thế và gì?
Trong quá trình mổ thì mình di chuyển tách cái máy ECMO lại như thế nào.
Thế rồi bệnh nhân đang bị rối loạn đông chảy máu nặng như thế mà mình mổ thì cầm máu kiểu gì?
Thì thật ra là đưa ra những cái quyết định như thế cực kỳ khó khăn.
Nhưng nếu không làm thì bệnh nhân sẽ.

thật ra là đưa ra những quyết định như thế mà mình mỏ thì cầm máu kiểu gì
Ròng rã, mỗi ngày đều là một cuộc chiến không khoan nhượng giữa bác sĩ với tử thần để giành giật mạng sống của hai sản phụ Ngọc Hoài và Thảo Trinh.
Không phụ lòng mong đợi của các bác sĩ, hai sản phụ lần lượt khỏe mạnh, âm tính với Covid-19.
Chiều ngày 10 tháng 10, lần đầu tiên cả vợ chồng, con cái được gặp gỡ nhau sau hơn 2 tháng chiến đấu với dịch bệnh.
Giọt nước mắt mừng tuổi, hạnh phúc xen lẫn sự biết ơn.
Rất vui và cảm ơn ban lãnh đạo của bệnh viện 175 đã cứu vợ em và những bệnh nhân khác. Sản phụ Nguyễn Thị Ngọc Hoài cũng là bệnh nhân mắc Covid-19 thứ 1.000 được xuất viện.
Tại trung tâm điều trị bệnh nhân Covid 19 mức độ vừa và nặng của bệnh viện.
Quân y 175. Hành trình vượt ải tử thần của hai sản phụ là minh chứng cho sự nỗ lực không mệt mỏi.
Và sự quyết tâm, tinh thần sáng tạo của y bác sĩ bệnh viện trong nỗ lực điều trị cứu sống người bệnh nguy kịch.